Sáng nay ngày 17 tháng 11, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm.
Ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam, ngày 18 tháng 11 năm 1930, ngày 18 tháng 11 năm 2020.
Từ năm 2016 đến nay, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng đã xây dựng và sửa chữa hơn 2.600 ngôi nhà đại đoàn kết.
Với số tiền trên 61 tỷ đồng, tiếp sức đến trường cho gần 9 học sinh.
Trong hai đợt bùng phát dịch bệnh covid mười chín tại Đà Nẵng, cùng với cả hệ thống chính trị, mặt trận các cấp đã vào cuộc mạnh mẽ.
Quyết liệt tuyên truyền vận động nhân dân đoàn kết một lòng, nghiêm túc chấp hành các chỉ thị của chính quyền về phòng chống dịch.
Nhân dịp này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng đã khen thưởng 90 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Trao kỷ niệm trương vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc.